Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án Việt Á, Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Sơn La ngày hôm qua đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Đối với ông Nguyễn Trọng Tùng, Phó Bí thư Chi bộ, trưởng khoa huyết học truyền máu và vi sinh, Bệnh viện Đa khoa Sơn La vì có những sai phạm liên quan đến vụ án.
Ông Nguyễn Trọng Tùng đã có hành vi gợi ý đối với đại diện công ty Việt Á bồi dưỡng cho cán bộ trong khoa thực hiện việc xét nghiệm COVID-19.
Và trong việc thực hiện chuyên môn, hành vi của ông Tùng đã vi phạm vào quy định những điều đảng viên không được làm.
Quy tắc ứng xử của cán bộ, công chức, viên chức gây dư luận không tốt đối với cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Làm giảm uy tín của tổ chức đảng và cá nhân đảng viên.
Căn cứ mức độ, tính chất và nguyên nhân vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Sơn La đã biểu quyết nhất trí thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Trọng Tùng bằng hình thức khiển trách.
Dùng vỏ bọc là thạc sĩ và cán bộ địa chính khá.
Giả, Trần Văn Giang đã chủ động tiếp cận nhiều nạn nhân, huy động tiền để đầu tư bất động sản rồi chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm nay, lợi dụng tình trạng sốt đất trên địa bàn, Trần Văn Giang, nguyên cán bộ địa chính phường Hưng Dũng.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã chủ động liên hệ với những người có điều kiện kinh tế rồi thuyết phục họ góp tiền đầu tư bất động sản.
Với thủ đoạn này, Giang đã chiếm đoạt hơn 3 tỷ đồng của một số bị hại.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra, xác minh, làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Giang đối với 8 bị hại khác với tổng số tiền khoảng 25 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nghệ An thông báo ai là bị hại của đối tượng Trần Văn Giang thì đến phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nghệ An để trình báo giải quyết.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa xử phạt vi phạm hành chính đối với 3 trường hợp về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật liên quan tới việc làm video bịa đặt về việc thu phí tham quan chụp hình tại khu vực đồi chè Cầu Đất, xã Trạm Hành, thành phố Đà Lạt.
Ngay khi phát hiện có dấu hiệu vi phạm của các trường hợp trên không gian mạng.
Công an thành phố Đà Lạt đã xác minh triệu tập 3 trường hợp liên quan đến tài khoản TikTok đăng tải đoạn video này.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận việc quay video với nội dung không có thật về việc thu phí chụp hình ở khu vực đồi chè Cầu Đất đăng tải lên mạng xã hội TikTok nhằm thu hút nhiều người xem, câu like, câu view, sau đó mới đăng tải video hậu trường để đính chính sự thật.
Căn cứ kết quả điều tra xác minh, Công an tỉnh Lâm Đồng đã xử phạt 3 thanh niên trên với số tiền tổng cộng là 25 triệu đồng cùng về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật.
Mới đây, trinh sát phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Khánh Hòa đã phát hiện một đối tượng có hành vi giao bán, chiếm đoạt trái phép thông tin của nhiều doanh nghiệp, hộ kinh doanh.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật tiềm ẩn nhiều nguy hiểm, tạo điều kiện phát sinh cho các loại tội phạm khác.
Lợi dụng công việc được giao tại một cơ quan ở thành phố Đà Nẵng, từ giữa năm 2021 đến nay, đối tượng này đã truy cập vào hệ thống dữ liệu của cơ quan.
Thu thập trái phép nhiều trường thông tin.
Của nhiều doanh nghiệp, hộ kinh doanh, sau đó lập một website giao bán trên mạng với giá giao động từ 200.000 đồng 1.000 thông tin, từ đó thu lợi bất chính hơn 300 triệu đồng. Hiện nay thì các quy định của.

Tin mà đối tượng này thu thập trái phép để bán kiếm lời được tổng hợp từ nhiều trường thông tin khác nhau, trong đó có nhiều thông tin bí mật cá nhân như số điện thoại, địa chỉ nhà riêng, số chứng minh nhân dân, căn cước công dân. Khi các thông tin này bị lộ, các cơ quan tổ chức cá nhân sẽ phải chịu nhiều phiền hà từ các cuộc gọi, spam thư điện tử, tin nhắn.

sau đó thu lợi bất chính hơn ba trăm linh triệu đồng một thông tin sau đó thu lợi bất chính hơn ba trăm linh triệu đồng một thông tin
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Phạm Minh Chính chỉ đạo Bộ trưởng Bộ Công Thương và Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Nghiên cứu đề xuất giải pháp điều hành xăng dầu trên cơ sở chức năng nhiệm vụ được giao, liên bộ chủ động phối hợp, tích cực xử lý, bảo đảm kịp thời, hiệu quả.
Để công khai minh bạch thông tin xử lý đối với dự án vốn ngoài ngân sách chậm tiến độ triển khai và vi phạm pháp luật đất đai trên địa bàn thủ đô.
Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hà Nội yêu cầu các đơn vị có liên quan.
Công khai, minh bạch thông tin xử lý trên phương tiện truyền thông địa phương như loa, đài phát thanh và tại địa điểm đất.
Đối với 23 dự án mà Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có quyết định thu hồi đất, bãi bỏ quyết định giao đất cho thuê, chuyển mục đích sử dụng và chấm dứt hoạt động dự án.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã ký Nghị định số 88 năm 2022 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Nghị định này quy định phạt tiền tối đa trong lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp đối với cá nhân là 75 triệu đồng, đối với tổ chức là 150 triệu đồng.
Nghị định cho phép thành lập, chia, tách, sáp nhập, giải thể, đổi tên cơ sở giáo dục nghề nghiệp, phân hiệu của trường cao đẳng, trường trung cấp, văn phòng đại diện của tổ chức, cơ sở giáo dục nghề nghiệp nước ngoài tại Việt Nam.
Nghị định có hiệu lực thi hành kể từ ngày 12 tháng 12 năm 2022.
Diễn biến mới vụ chuyến bay giải cứu, Bộ Công an vừa khởi tố bắt tạm giam một giám đốc công ty để làm rõ về tội đưa hối lộ liên quan đến vụ trục lợi từ các chuyến bay giải cứu công dân Việt Nam về nước tránh dịch COVID-19.
Cụ thể, vào ngày hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với ông Trần Hồng Hà, sinh năm 1972, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn cung ứng nhân lực và thương mại quốc tế Sao Việt về tội đưa hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện các quyết định và lệnh nêu trên.
Liên quan đến vụ giết người gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 27 tháng 10.
Tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Công an tỉnh Kiên Giang cho biết đã khởi tố vụ giết người gây rối trật tự công cộng.
Do mâu thuẫn tranh chấp đất đai giữa nhóm Võ Văn Lượng tức Hai Lượng, Bùi Minh Trung với nhóm của Khúc Văn Đoài.
Nhóm của hai Lượng gồm hơn 50 đối tượng đã đến thửa đất của Đoài, sử dụng súng rượt đuổi và bắn nhóm của Đoài.
Hậu quả khiến hai người chết, bốn người khác bị thương.
Lực lượng công an đã truy bắt 29 đối tượng, thu giữ hai khẩu súng, 19 viên đạn, một dấu giả của ấp, tạm giữ một xe ô tô 16 chỗ tại hiện trường.
Đột nhập nhà một chủ tịch huyện ở tỉnh Đắk Lắk gây ra vụ cướp tài sản.
Bốn đối tượng đã bị bắt tạm giam về hai tội danh cướp tài sản và che giấu tội phạm.
Trước đó, Giáp, Cường và Nghĩa đã thuê xe ô tô đến nhà ông Vũ Văn Mỹ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Sáng cùng ngày, ông Mỹ đi làm, chỉ có vợ ở nhà một mình. Lúc này, Cường chờ trong.
Còn Giáp và Nghĩa đột nhập vào nhà, tháo lấy hệ thống camera an ninh, dùng roi điện, bình xịt hơi cay khống chế vợ ông Mỹ cướp tài sản.
Mặc dù biết phần tài sản của Cường có được là do phạm tội, nhưng Trương Công Việt vẫn giúp Cường mang vào dãy cà phê cất giấu.
Màu gì? Nguyễn Văn Giáp, Phạm Minh Cường và Trần Vương Trọng Nghĩa đã bị khởi tố về tội cướp tài sản. Hai lá
Còn Trương Công Việt bị khởi tố về tội che giấu tội phạm.
Tin bão gần Biển Đông, hồi 7 giờ sáng ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,9 độ Vĩ Bắc, 122,6 độ Kinh Đông.
Trên khu vực miền Trung Philippines, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng biển phía đông của khu vực Bắc và giữa Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, biển động rất mạnh.
Vùng biển phía đông của khu vực Bắc Biển Đông có sóng biển cao từ 5 đến 7 mét.